Mỗi mùa mưa bão đến thì tại các khu vực miền núi nước ta thường xuyên xảy ra lũ quét và sạt lở đất, gây thiệt hại rất lớn về cơ sở hạ tầng, đặc biệt là tính mạng của người dân.
Và qua tìm hiểu cho thấy là hệ thống radar hay là quan trắc tại các khu vực miền núi còn thiếu, chưa thực hiện được vai trò cảnh báo sớm cho địa phương.
Ở khu vực miền núi, thời tiết phía đón gió khác hẳn phía khuất gió, hệ thống hoàn đối lưu tạo ra những trận mưa lớn cục bộ, gây nhiều khó khăn cho công tác cảnh báo sớm.
Đây là rào cản công nghệ chính ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, bên cạnh vấn đề này, việc dự báo sớm thiên tai tại khu vực miền núi của nước ta còn đang vấp phải khó khăn do thiếu thiết bị quan trắc.
Theo tiêu chuẩn của thế giới thì trước đây ở các nước ấy, thì để mà cảnh báo đối với cái lượng mưa hạn cực ngắn thì cái mạng lưới quan trắc thường khoảng độ 5 km, 5 km, tức là cứ khoảng cách 5 km chúng ta có một trạm. Tuy nhiên này, đối với Việt Nam chúng ta hiện nay thì thường trung bình nó khoảng độ 450 km mới có một trạm. Đấy là cái về vệ chung, nhưng cũng còn thêm lưu ý nữa là đối với khu vực miền núi thì cái mạng lưới nó còn thưa thớt hơn.
So với tiêu chuẩn mà Tổ chức Khí tượng Thế giới đặt ra cho cơ sở dữ liệu đầu vào, thì hệ thống cảnh báo mưa lũ của nước ta vẫn còn thiếu nhiều so với yêu cầu.
Trong thời gian tới, ngành khí tượng thủy văn đã có kế hoạch tăng cường mạng lưới quan trắc, bao gồm hệ thống radar và đo mưa bề mặt thông qua nhiều nguồn lực khác nhau, bao gồm cả xã hội hóa.
Công tác dự báo, cảnh báo ở những khu vực có nguy cơ.
Rủi ro cao như cái khu vực các cái bản miền núi của chúng ta hiện nay còn rất ít thiết bị.
Có thể nói là có những nơi là gần như không có thiết bị hoặc là thông tin đến rất là khó khăn, vùng dễ bị chia cắt.
Đây là những việc mà chúng ta phải làm ngay, phải làm quyết liệt.
Nhiều hội nghị đánh giá, rút kinh nghiệm đã chỉ ra rằng để dự báo sớm mưa lũ tại khu vực miền núi thì yêu cầu nâng cấp hệ thống quan trắc là tất yếu.
Vấn đề đặt ra là sẽ phải đầu tư trên diện rộng.
Trong khi nguồn ngân sách còn nhiều hạn chế, để giải bài toán khó này có lẽ cần sự vào cuộc của không chỉ các cơ quan khí tượng thủy văn.